Brazil phải trải qua ca phẫu thuật và đứng trước nguy cơ không được tham dự World Cup 2018, ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh.
Giải đấu mà bất kỳ cầu thủ nào cũng muốn góp mặt, đặc biệt với Neymar, người được coi là biểu tượng lớn.